Quay trở lại trường học sau hơn 3 tháng nghỉ dịch, để đảm bảo an toàn cho học sinh thì vấn đề tăng cường rửa tay sát khuẩn luôn được các nhà trường quan tâm đến.
Nhưng để làm sao học sinh rửa tay thường xuyên, đúng cách và khi nhà vệ sinh trường học luôn là nỗi ám ảnh của mỗi học sinh.
Nhiều trường tại thủ đô Hà Nội thì đã triển khai nhà vệ sinh thân thiện để có thể giải quyết được vấn đề này.
Không còn là những bức tường ẩm mốc, thiếu vách ngăn, thiếu ánh sáng hay hệ thống nước xả bị hỏng có mùi hôi.
Thay vào đó là hình ảnh về cây cỏ, hoa lá đầy màu sắc trên các bức tường.
Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Đại Kim hy vọng đó sẽ là cách giúp các em thoải mái hơn khi bước vào nhà vệ sinh. Thấy rất là thân thiện. Thứ nhất là về phần tường là được trang trí rất là.
Sạch sẽ, nhiều trường học giờ đây đã sẵn sàng thu hẹp những khoản chi khác để chú trọng ưu tiên đầu tư với kinh phí được trích một phần từ học phí và nguồn kinh phí chi thường xuyên.
Nhờ đó, nhiều mô hình nhà vệ sinh thân thiện, nhà vệ sinh thông minh đã được hình thành.

trường học giờ đây đã triển khai nhà vệ sinh thân thiện để có thể giải quyết được vấn đề này